Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dự báo sau ngày mai hoàn lưu của khối khí mát sẽ rút về phía đông.
Và nhường chỗ cho sự phát triển của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Vì thế thời tiết ở Bắc Bộ sẽ ổn định hơn, mưa giảm và nền nhiệt sẽ tăng nhanh.
Khu vực các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và cả Hòa Bình.
Ngày mai sẽ có nắng nóng diện rộng trở lại, có nơi nắng nóng gai gắt.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Trong khi đó, khu vực các tỉnh như Lào Cai, Yên Bái, Việt Trì sang đến Hà Giang, Cao Bằng.
Cũng như là cả thủ đô Hà Nội. Dù chưa đạt ngưỡng nắng nóng nhưng trời khá oi bức.
Khi nhiệt độ ở ngưỡng từ 33 cho đến 35 độ, có nơi sấp xỉ 36 độ.
Các khu vực còn lại nhiệt độ thấp hơn, phổ biến từ 30 đến 32 độ.
Ở miền Trung, sang ngày mai cùng với sự phát triển trở lại của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Thì nắng nóng sẽ gia tăng trở lại, vùng nóng sẽ mở rộng hơn lên phía bắc.
Trải dài từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận khu vực của Phú Yên.
Với cường độ đạt ngưỡng nắng nóng.
Riêng Quảng Bình đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Có nơi đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 35 ba mươi tám độ.
Có nơi trên 39 độ, độ ẩm tương đối thấp, phổ biến từ 45 đến 50.
Khu vực từ Khánh Hòa xuống đến Ninh Thuận ngày mai có nắng nóng cục bộ.
Nhiệt độ giao động từ 33 đến 35 độ.
Tình trạng nắng nóng, thiếu nước và khô hạn vẫn tiếp tục diễn biến.
Ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai.
Dự báo cả hai khu vực phổ biến ít mưa, có chăng là một vài cơn mưa rông về chiều tối.
Còn ban ngày trời nắng nóng, có nơi nắng nóng gai gắt.
Ban ngày, nhiệt độ hai khu vực phổ biến từ 35 cho đến 37 độ.
Trên biển, trong đêm nay và ngày mai ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió cường độ khoảng cấp 4, cấp 5.
Khu vực phía nam của Biển Đông và vùng biển huyện đảo Trường Sa chỉ có gió nhẹ.
Thời tiết các vùng biển ở trạng thái ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.